Hàn Quốc và Mỹ vừa tổ chức cuộc tập trận không quân chung với sự tham gia của nhiều máy bay chiến đấu hiện đại của không quân Mỹ.
Theo Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, cuộc tập trận nhằm thể hiện ý chí và khả năng của Washington trước các động thái có thể có của Triều Tiên.
Cuộc tập trận trên được tiến hành trên Hoàng Hải, cũng là cuộc tập trận đầu tiên trong năm nay, đã được tiến hành vào ngày 1 tháng 2.
Sự kiện diễn ra sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin tuyên bố nước này sẽ triển khai thêm các khí tài quân sự tiên tiến.
Như máy bay F-22 và F-35 để đảm bảo khả năng răn đe mở rộng của Mỹ.
Washington trước đó đã cam kết sẽ sử dụng toàn bộ năng lực quân sự của nước này, bao gồm cả vũ khí hạt nhân, để bảo vệ đồng minh.
Trước động thái này của Liên minh Mỹ-Hàn, chính phủ Triều Tiên đã có những phản ứng mạnh mẽ nhất.
Bộ Ngoại giao Triều Tiên ngày 2 tháng 2 ra cảnh báo nước này sẽ có phản ứng cứng rắn nhất đối với bất kỳ nỗ lực quân sự nào của Mỹ.
Theo nguyên tắc vũ khí hạt nhân đấu vũ khí hạt nhân và đối đầu toàn diện.
Với đối đầu toàn diện.